Sau 2 ngày xét xử, đại diện Viện Kiểm sát đã công bố xong bản cáo trạng luận tội bị cáo Trương Mỹ Lan và các đồng phạm gây thiệt hại cho ngân hàng SCB khoảng 498.000 tỷ đồng.
Hôm nay, hội đồng xét xử bắt đầu tiến hành phần xét hỏi về hành vi phạm tội của bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Đây được xem là nội dung quan trọng nhằm làm rõ thêm nhiều tình tiết, bản chất vụ việc cũng như phương thức phạm tội mà các bị cáo đã thực hiện.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB là người trả lời thẩm vấn đầu tiên. Bị cáo Văn bị truy tố về tội tham ô tài sản và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo cáo trạng, Trương Mỹ Lan thường xuyên gọi cho Văn để thực hiện hành vi rút tiền SCB thông qua khoản vay và bị cáo Lan đã có chủ trương chỉ đạo để SCB giải ngân khoản vay.
Theo bị cáo Văn, số tiền sau khi giải ngân các khoản vay đứng tên các cá nhân, công ty.
Thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát là để trả nợ cũ tại ngân hàng SCB, trả khoản vay ở ngân hàng khác, mua dự án mới, đầu tư vào dự án và sử dụng vào các mục đích khác không đúng với phương án vay vốn trong hồ sơ vay.
Văn cũng là người trực tiếp đưa hối lộ 4 lần theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan cho Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra.
Tại cơ quan điều tra, Văn đã chủ động khai báo chi tiết việc đưa tiền cho Nhàn và các cá nhân khác trong quá trình thanh tra, tố giác hành vi của Nhàn.
Từ trước khi khởi tố vụ án, hợp tác tích cực với cơ quan điều tra, do đó không xem xét trách nhiệm hình sự Văn về tội đưa hối lộ.
Trước đó, nhận thấy hành vi phạm tội của Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Capella, phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, được xét xử độc lập, không liên quan tới hành vi phạm tội của Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Xét đơn đề nghị của luật sư và tình trạng sức khỏe của bị cáo Trí, tòa chấp nhận cho bị cáo này được ở lại trại tạm giam khi nào.
Trích xuất bị cáo tới tòa, hội đồng xét xử sẽ thông báo cho lực lượng dẫn giải. Nguyên giám đốc Vườn Quốc gia U Minh Thượng và hai người khác bị bắt tạm giam vì có sai phạm liên quan đến hai dự án bảo tồn, khôi phục vườn quốc gia này.
Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giam 3 bị can gồm Phạm Quốc Dân, nguyên giám đốc Vườn Quốc gia U Minh Thượng về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Bùi Ngọc Hà, giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây lắp 579 Hà Nội và Nguyễn Viết Thành.
Nguyên nhân viên Công ty Cổ phần Tư vấn và Đầu tư xây dựng Triệu Xuân Thịnh về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo kết quả điều tra xác định, trong quá trình thi công gói thầu xây dựng số 5, công trình nâng cấp tuyến đường tuần tra quản lý bảo vệ rừng.
Đoạn từ khu căn cứ tỉnh ủy đến kênh 10 của dự án bảo tồn và phát triển bền vững vườn quốc gia U Minh Thượng đến năm 2020 tại vườn quốc gia U Minh Thượng.
Ba bị can trên đã có hành vi vi phạm quy.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng đã gây thiệt hại cho gói thầu với số tiền trên 8,7 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông vừa liên tiếp đấu tranh bắt giữ các đối tượng cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là dùng xe máy chạy trên các tuyến đường hoặc là trà trộn vào những nơi đông người, tìm con mồi rồi bám theo để ra tay.
Sau đó nhanh chóng phóng xe tẩu thoát.
Hành vi cướp giật tài sản của người đi đường vô cùng nguy hiểm, có thể dẫn đến tai nạn, ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng của nạn nhân và những người tham gia giao thông.
Để có tiền tiêu xài, Trần Văn Thông đã rủ Phạm Đức Tài lên thành phố Giang Nghĩa tìm sơ hở cướp giật tài sản.
Ngày 23 tháng 2, Thông và Tài chở nhau bằng xe máy, sử dụng biển kiểm soát giả, lưu thông trên đường Lê Thánh Tông thuộc phường Nghĩa Trung, thành phố Gia Nghĩa.
Khi phát hiện bà Phan Thị Lý đang điều khiển xe máy và trên cổ có đeo sợi dây chuyền vàng, hai đối tượng đã áp sát, giật sợi dây chuyền rồi bỏ chạy.
Trên đường bỏ chạy, Thông và Tài tiếp tục giật sợi dây chuyền vàng đang đeo trên cổ của anh Nguyễn Tường Công khi người này đang điều khiển xe máy lưu thông trên đường. Tôi cảm thấy hành vi của tôi là sai trái, mong nhà nước và khoan hồng cho tôi. Sau khi tiếp nhận thì công an thành phố đã kịp thời báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Báo cáo phòng PC02 và phối hợp với công an các huyện, phòng giao thông tổ chức truy đuổi, chốt chặn ở trên các tuyến giao thông.
Được sự phối hợp của phòng cảnh sát công an tỉnh Bình Phước, công an huyện Tuy Đức, công an xã Đắk Ngo.
Thì vào khoảng 17 giờ chiều cùng ngày thì chúng tôi đã bắt giữ được hai đối tượng đã gây ra hai vụ cướp giật trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa.
Chỉ sau 5 giờ đồng hồ gây án, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ Trần Văn Thông và Phạm Đức Tài khi đang di chuyển trên địa bàn xã Đắc Ngo hướng về tỉnh Bình Phước.
Thu giữ hai dây chuyền vàng trị giá khoảng 50 triệu đồng, hai xe mô tô và nhiều công cụ phương tiện liên quan khác.
Cô gửi lời cảm ơn tất cả các cán bộ và công an đã là đội điều tra, đội cảnh đã cướp bắt những người cướp để cho những người dân là được sống yên vui, hạnh phúc trên vùng đất Gia Nghĩa.
Sau khi trình báo thì các anh cũng làm việc rất là cực lực.
4 đến 5 tiếng đồng hồ thì các anh cũng bắt được hai tên cướp.
Lúc tôi nhận được tin thì tôi cũng rất vui.
Tôi cũng cảm ơn các anh, mong các anh thì hoàn thành tốt nhiệm vụ, giữ gìn sức khỏe tốt để phục vụ bà con nhân dân.
Trước đó, ngày 8 tháng 9 năm 2023, chỉ sau 2 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận tin báo, Công an thành phố Gia Nghĩa đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Công an các huyện Đắc Minh và Đắc Song nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng gồm Lê Khánh Duy.
Sinh năm 1997, trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai và Đinh Quang Hoàng, sinh năm 1988, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Gây ra hai vụ cướp giật điện thoại di động của người đi đường trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa và huyện Đắk Song, thu giữ tang vật là hai chiếc điện thoại di động.
Qua đây thì tôi cũng cảnh báo người dân giai đoạn sau Tết thì nhiều đối tượng hoạt động lưu động ở nhiều địa phương khác đến.
Đặc biệt là các đối tượng cướp giật nên người dân ra ngoài chú ý bảo vệ tài sản, cất giữ tài sản của mình cẩn thận để tránh tình trạng bị các đối tượng gây án cướp giật, ảnh hưởng mất mát tài sản.
Đấu tranh làm giảm tội phạm cướp giật tài sản không chỉ là trách nhiệm của lực lượng công an mà còn là trách nhiệm của mỗi người dân.
Đồng thời, cần có sự vào cuộc tích cực, hiệu quả của các cấp, các ngành, đoàn thể và tổ chức xã hội trong công tác tuyên truyền, đấu tranh, phòng chống có hiệu quả với loại tội phạm này.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hà Nội cho biết đã bắt tạm giam hai đối tượng về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hai đối tượng bị tạm giam gồm Nguyễn Chí Tuyến, sinh năm 1974, trú tại số 14, ngách 243/7 Ngọc Thụy, phường Ngọc Thụy, quận Long Biên và Nguyễn Vũ Bình, sinh năm 1968, trú tại số 2 ngõ 60 Yên Lạc, phường.
Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. Các lệnh quyết định nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội phê chuẩn. Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Được biết thời gian qua, Nguyễn Chí Tuyến đã nhiều lần sử dụng các trang mạng xã hội để khai thác thông tin tiêu cực, sai trái, để kích động, tuyên truyền thông tin sai sự thật.
Không chấp hành hiệu lệnh dừng xe, đối tượng tăng ga bỏ chạy, đâm thẳng vào tổ công tác cảnh sát giao thông khiến một cán bộ bị thương.
Công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ Trần Quang Huy, sinh năm 2005, trú tại tổ dân phố Đông Trong Đầm, thị trấn Bắc Lý, huyện Hiệp Hòa để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 53 phút ngày 6 tháng 3, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an huyện Hiệp Hòa đang làm nhiệm vụ.
Thì phát hiện đối tượng Trần Quang Huy điều khiển phương tiện xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu và biển kiểm soát.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng Huy không chấp hành hiệu lệnh mà điều khiển xe mô tô đâm trực diện vào một đồng chí trong tổ công tác khiến người này bị thương.
Hiện đang điều trị tại Bệnh viện 108 thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc trên, tổ công tác đã khống chế đối tượng để bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa xử lý theo quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận sáng nay cho biết đã triệu tập các đối tượng liên quan đến vụ nổ súng vào nhà dân tại thị trấn Ma Lâm, huyện Hàm Thuận Bắc vào trưa ngày 6 tháng 3 để điều tra.
Bước đầu xác định, Thông Tha Ly có mâu thuẫn với ông Nguyễn Văn Phúc trong việc chăn nuôi vịt thả đồng nên nhóm của Ly đã đến tìm ông Phúc để đe dọa đánh ông này.
Bực tức vì bị kiếm chuyện nên Nguyễn Văn Hoài là con trai của.
Ông Phúc đã gọi điện cho Trịnh Công Trường cùng với một số đối tượng khác mang theo hung khí đến chòi vịt của Thông Tha Ly để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc hai bên đang tranh cãi, bất ngờ đối tượng Trịnh Công Cường dùng súng bắn vào nhà Ly, rất may là không trúng ai.
Sau đó các đối tượng lên xe mô tô rời khỏi hiện trường.
Công an huyện Hàm Thuận Bắc đã làm việc với 6 đối tượng liên quan, thu giữ một khẩu súng, loại súng thể thao, đạn cao su, đồng thời tiếp tục truy tìm số đối tượng liên quan còn lại để điều tra làm rõ.
Lại có thêm tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi đang neo đậu cũng như là đang trên đường vào bờ bán cá bị bốc cháy, gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Vào sáng ngày 6 tháng 3, tàu cá QNG 90407 TS của ông Nguyễn Thanh ở xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, trong lúc trên đường vào bờ bán cá thì xảy ra hỏa hoạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Quảng Ngãi cùng với 20 tàu cá ngư dân tham gia dập lửa.
Vụ cháy gây thiệt hại tài sản cho con tàu là khoảng 2 tỷ đồng.
Trước đó tại cảng cá Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, hai tàu cá số hiệu QNG 91173 TS của ông Lê Vũ và tàu cá QNG 91053 TS của ông Võ Văn Thái đều ở xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi làm chủ, đang neo đậu cũng bị cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tham gia dập lửa không để cháy lan.
Vụ cháy không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, hai tàu cá bị cháy phần cabin.
Thiệt hại hàng tỷ đồng.
Thưa quý vị, căn cứ pháp luật của Việt Nam và quốc tế, Bộ Công an vừa ra thông báo hai tổ chức dưới đây đã và đang tiến hành hoạt động khủng bố.
Một tổ chức khủng bố, nhóm hỗ trợ người thượng có tên tiếng Anh là Montagnard Support Group Inc, viết tắt là MSGI.
Do các đối tượng Imus Mlo và Iduen Bradap, nguyên là thành viên tổ chức Quỹ Người Thượng MFI ở Mỹ.
tuyên bố thành lập năm hai nghìn hai mươi
2021 nhằm móc nối lôi kéo người dân tộc thiểu số, sử dụng bạo lực tiến hành khủng bố, kích động biểu tình, bạo loạn vũ trang đòi ly khai tự trị.
Thành lập nhà nước riêng ở Tây Nguyên.
MSGI hoạt động theo phương thức bạo động, chủ trương lôi kéo tuyển mộ thành viên ở trong nước, huấn luyện phương thức hoạt động kích động biểu tình.
Bạo loạn vũ trang, tài trợ tiền, vũ khí, phương tiện, chỉ đạo tiến hành tấn công khủng bố, giết hại cán bộ và người dân.
Phá hoại tài sản của nhà nước và nhân dân nhằm đòi ly khai tự trị, thành lập nhà nước Đề Ga ở Tây Nguyên.
Tổ chức khủng bố Người Thượng vì Công lý có tên tiếng Anh là Montana Stand for Justice, MSFJ, do các đối tượng.
Y Quynh Bơ Đắp, Y Phích Hơ Đốc, Y Phơ Hơ Dre, Y Aaron Eban, Hơ Sarina Krong, Hơ Tun Bơ Đắp, Y Rungin Knun, Hơ Mla Hơ Dre, thành lập tháng 7 năm 2019 tại Thái Lan.
Và hoạt động tại Mỹ từ tháng 4 năm hai nghìn.
MSFG hoạt động theo phương thức tuyên truyền, lôi kéo, tuyển mộ thành viên, phân công nhiệm vụ, huấn luyện phương thức hoạt động.
Tài trợ tiền, chỉ đạo mua sắm vũ khí, phương tiện, tiến hành tấn công khủng bố, giết hại cán bộ và người dân, phá hoại tài sản của nhà nước và nhân dân.
Nhằm thành lập nhà nước riêng ở Tây Nguyên.
Nhóm hỗ trợ người thượng MSGI và người thượng vì công lý MSFG là tổ chức khủng bố.
Do đó, người nào có hành vi tham gia tuyên truyền lôi kéo.
Xúi giục người khác tham gia tài trợ, nhận tài trợ của nhóm hỗ trợ người thượng MSGI và người thượng vì công lý MSFG.
Tham gia các khóa đào tạo, huấn luyện do hai nhóm này tổ chức, hoạt động theo chỉ đạo của hai nhóm này là phạm tội khủng bố.
Tài trợ khủng bố và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố tạm giam đối với Lê Xuân Nam.
Trú tại thành phố Lạng Sơn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Lạng Sơn phát hiện đối tượng Lê Xuân Nam vay mượn tiền của nhiều người có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành điều tra xác minh làm rõ sự việc.
Vào khoảng giữa năm 2019, Lê Xuân Nam thông qua mạng xã hội Facebook thuê người khác làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho thửa đất có diện tích 100 m hai tại địa chỉ phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Tháng 6 năm 2020, Nam cần tiền làm ăn nên đã vay bà Hoàng Thị Minh, trú tại thành phố Lạng Sơn 3,3 tỷ đồng.
Và để giấy chứng nhận quyền sử dụng đất làm giả để làm tin.
Đồng thời cam kết trong vòng một năm nếu không trả được tiền thì bà Minh có quyền chuyển nhượng quyền sử dụng đất thửa đất trên.
Hết thời hạn cam kết, Nam đã không trả được số tiền trên nên tháng 10 năm 2022.
Bà Minh đã mang giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mà Nam đưa đến văn phòng luật sư để hỏi thủ tục chuyển nhượng.
Thì phát hiện giấy tờ trên là giả.
Tòa án nhân dân tỉnh Hải Dương vừa đưa ra xét xử sơ thẩm các bị cáo.
Trong vụ án tham ô tài sản xảy ra tại Liên đoàn Lao động tỉnh dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Theo cáo trạng, trong dịp Tết Tân Sửu 2021, Phạm Thị Nhung là trưởng ban chính sách pháp luật và quan hệ lao động, Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương.
Được Mai Xuân Anh là Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh giao nhiệm vụ mua quà tặng cho đoàn viên, người lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 và công nhân lao động trong các khu cách ly tập trung.
Nhung đã khảo sát xây dựng tờ trình các gói thầu mua một số loại lương thực thực phẩm và giao cho Phạm Dũng.
Khi đó là Phó trưởng ban chính sách pháp luật và quan hệ lao động, Liên đoàn Lao động tỉnh cùng mua.
Các bị cáo đã nâng giá mua hàng hóa cao hơn thực tế, thỏa thuận chiết khấu nhưng không ghi trong hợp đồng.
Và đã chiếm đoạt số tiền hơn 220 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Mai Xuân Anh 5 năm 6 tháng tù, Phạm Thị Nhung 4 năm tù về tội tham ô tài sản.
Bị cáo Phạm Dũng bị tuyên phạt 3 năm tù về tội tham mô tài sản nhưng cho hưởng án treo.
Liên quan đến vụ cô gái 21 tuổi bị sát hại tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu vào ngày 5 tháng 3 vừa qua.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu cho biết vừa bắt giữ thành công nghi phạm gây ra vụ án.
Cụ thể vào tối ngày 6 tháng 3, ban chuyên án đã bắt được Lò Văn Sươm sinh năm 2001.
Trú tại huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu, khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên.
Như tin đã đưa vào tối ngày 5 tháng 3, tại xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên đã xảy ra một vụ án mạng.
Nạn nhân là cô gái sinh năm 2003, trú tại bản Phiêng Áng.
Sau khi gây án, đối tượng đã cầm theo dao bỏ chạy.
Hơn 400 cán bộ chiến sĩ đã được huy động và sau hơn một ngày truy tìm, ban chuyên án đã bắt được đối tượng.
Dùng dao khống chế một người phụ nữ để hiếp dâm và cướp tài sản.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ sau 3 ngày bỏ trốn đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đó là Lê Quốc Tuấn, chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 12 năm 2023, sau khi chấp hành xong án phạt tù, Tuấn từ Hà Tĩnh vào Đắk Lắk.
Ngày 29 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy đá, Tuấn ngụy trang kín mặt mang theo hai sợi dây dù.
Một con dao sang nhà người phụ nữ hàng xóm, kề dao vào cổ khống chế.
Chói tay chân và dùng băng keo bịt miệng để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Ngoài ra Tuấn còn giật một sợi dây chuyền vàng của nạn nhân.
Trên đường tẩu thoát, đối tượng đột nhập vào một nhà trọ lấy cắp một máy tính xách tay.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đêm ngày 3 tháng 3, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ thành công Tuấn.
Khi đang lẩn trốn tại nhà nghỉ ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Được biết Tuấn từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và nghiện ma túy nhiều năm nay.